các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn thân mến, như vậy là chúng ta đã sắp đi qua năm 2021 với thật nhiều khó khăn và nỗi buồn khi dịch bệnh diễn biến hết sức tồi tệ.
Nhân buổi chúc Tết và tặng quà đội ngũ cán bộ y bác sĩ, nhân viên y tế tp Hcm vào ngày 24 tháng 1.
Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có những chia sẻ chân thật.
Về công tác phòng chống dịch thời gian qua tại tp hcm.
Trong buổi chúc Tết, Thủ tướng chia sẻ những khó khăn mất mát hy sinh của nhân dân thành phố Hồ Chí Minh do tác động của dịch bệnh trong năm 2020.
Theo Thủ tướng, Thành phố Hồ Chí Minh đã làm thay đổi tư duy, biện pháp trong phòng chống dịch, thực hiện các thí điểm có tính chất quyết định trong phòng chống dịch.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành một thành phố xanh.
Người đứng đầu chính phủ phân tích, khi dịch Covid-19 với biến chủng Delta lây lan nhanh.
Nguy hiểm xâm nhập sâu vào nước ta trong lúc chưa có đủ vaccine, khi vaccine khang hiếm trên toàn cầu.
Chưa có thuốc điều trị, chưa hiểu biết về biến chủng mới, chưa có nhiều kinh nghiệm ứng phó, năng lực y tế còn hạn chế.
Chúng ta không tránh khỏi những lúng túng ban đầu.
Thủ tướng chia sẻ, thời điểm khó khăn nhất, thành phố Hồ Chí Minh đề nghị ban bố tình trạng khẩn cấp.
Chúng ta đã áp dụng nhiều biện pháp di dời dân ở Bắc Ninh, Bắc Giang rất hiệu quả.
Có thời điểm, chúng tôi đã tính tới phương án di dời người dân của một quận.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhưng dân số một quận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tương đương nhiều tỉnh khác di dời đi đâu, rất khó khăn.
Thủ tướng đã báo cáo Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trao đổi với các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo các bộ ngành và đi tới quyết định không tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Nhưng áp dụng một số biện pháp như tình trạng khẩn cấp.
Hàng loạt biện pháp quyết liệt đã được triển khai tại tp hcm.
tổng bí thư nguyễn phú trọng trung ương quyết định tăng cường lực lượng quân đội công an
Y tế cho các thành phố và các tỉnh phía Nam, thiết lập hàng trăm trạm y tế lưu động trong thời gian ngắn.
Điều trị f, cung cấp thuốc và hướng dẫn điều trị tại nhà.
Ưu tiên vaccine cho tp hcm, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Góp phần để Việt Nam từ một nước có tỷ lệ tiêm vaccine rất thấp.
Trở thành một trong sáu nước có tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine cao nhất trên thế giới.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã bình tĩnh, tự tin mở cửa trở lại.
Thực hiện hiệu quả chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Qua khó khăn thách thức, thành phố và ngành y tế đã trưởng thành lên rất nhiều.
Năm 2022, khó khăn thách thức sẽ nhiều hơn là thời cơ và thuận lợi.
Dịch bệnh vẫn có thể diễn biến phức tạp với các biến chủng mới.
Thủ tướng đề nghị thành phố Hồ Chí Minh không chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Tiếp tục sơ kết tổng kết thực tiễn để phòng chống dịch tốt hơn.
triển khai hiệu quả chương trình tổng thể phòng chống dịch trong năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, nhằm góp phần bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC kêu gọi người dân chưa tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín mũi ba đến trực tiếp điểm tiêm nơi cư trú.
Theo HCDC, hoạt động tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung và nhắc lại vẫn đang tiếp tục diễn ra.
Ở 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Những người dân chưa tiêm liều bổ sung và nhắc lại chỉ cần đến trực tiếp điểm tiêm và đăng ký.
Dù không có tên trong danh sách tiêm chủng vẫn được tiếp nhận.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên cả nước triển khai tiêm mũi 3 từ ngày 10 tháng.
Đến nay, thành phố đã triển khai tiêm hơn 19,8 triệu mũi tiêm.
Trong đó có 4,42 triệu mũi ba, gồm hơn 620.000 mũi bổ sung và gần 3,8 triệu mũi nhắc lại.
Vào cuối năm ngoái, Sở Y tế tp Hcm dự kiến hoàn tất việc tiêm các mũi vaccine nhắc lại.
Mũi bổ sung cho người dân F khỏi bệnh trong tháng 1 năm 2022 trước Tết Nguyên đán.
Liều cơ bản là vaccine tiêm theo liệu trình quy định của nhà sản xuất.
Việt Nam đang tiêm chủ yếu các loại vaccine liệu trình hai liều, thường gọi là mũi một, mũi hai.
Liều bổ sung là liều tiêm sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Dành cho người thuộc nhóm có hệ thống miễn dịch suy yếu, không đủ khả năng phòng bệnh.
dù đã tiêm chủng đủ liều vaccine cơ bản.
Người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng, là người cấy ghép tạng, ung thư, HIV.
Đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Liều nhắc lại còn gọi là liều tăng cường, áp dụng cho những người đã tiêm chủng đầy đủ liều vaccine.
Nhằm tăng cường hoặc khôi phục khả năng bảo vệ cơ thể của các liều cơ bản.
Cần tiêm nhắc lại có ba điều kiện, gồm từ 18 tuổi trở lên, đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất được 3 tháng.
Thưa quý vị và các bạn, khác với không khí vắng vẻ những ngày trước, từ hôm qua đến nay.
Các sân bay như Nội Bài, Tân Sơn Nhất, hành khách chen chúc nhau để về quê ăn Tết.
Sau khi Bộ Y tế ban hành quy định cách ly mới.
Vào sáng ngày 24 tháng 1, sảnh đến nội địa sân bay Nội Bài đông nghẹt hành khách.
Từ phía Nam về quê ăn Tết.
Đến 13 giờ 30, dòng người vẫn nối đuôi nhau rời nhà ga.
Bên ngoài sảnh chờ, hàng dài ô tô chờ đón khách.
Rồi mới lại có cảm giác đông đúc như vậy.
Ai cũng mang theo nhiều hành lý, một nhân viên an ninh sân bay chia sẻ.
Theo đại diện sân bay Nội Bài, từ hôm nay 24 tháng 1.
Bắt đầu dịp cao điểm phục vụ hành khách kéo dài đến 30 tháng 1.
Các khung giờ cao điểm hàng ngày là 10 h đến 12 h, 15 h đến 17 h, 17 h đến 19 h, 22 h đến 24 h.
Sản lượng vận chuyển qua sân bay Nội Bài dự kiến tăng dần mỗi ngày.
Sân bay có khoảng 350 chuyến bay cất cánh hạ cánh.
Trong đó bay quốc tế 100 chuyến, trong nước 250 lượt chuyến.
Tuần trước, trung bình sân bay Nội Bài đón 270 chuyến bay mỗi ngày.
Tuần này, lượng hành khách dự kiến đạt khoảng 33.000 mỗi ngày.
Trong đó 3 khách quốc tế và 30 khách nội địa.
Lượng khách sẽ tăng cao so với 26.000 lượt khách trung bình mỗi ngày vào tuần trước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lượng khách về Tết qua sân bay Tân Sơn Nhất cũng đang tăng cao.
Trái ngược cảnh vắng vẻ những ngày trước.
Theo cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Hôm qua ngày 23 tháng 1, sân bay khai thác hơn 600 chuyến, khoảng 59.000 lượt khách.
Từ ngày 22 tháng 1, khách đi lại nội địa bằng đường hàng không.
Gần như không còn các rào cản về y tế.
Cụ thể, hành khách đi lại không cần có giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine.
F khỏi bệnh và giấy xét nghiệm.
Trường hợp khách cư trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly vùng y tế, vùng phong tỏa.
Thì phải có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước thời điểm bay.
Còn khoảng một tuần nữa là sẽ đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Năm nay lo ngại dịch Covid-19 lây lan khi đi tàu xe, máy bay.
Nhiều cá nhân gia đình chọn phương án lái ô tô về quê chơi Tết, thăm người thân gia đình.
Ngoài những kinh nghiệm lái xe đường dài, để tránh bị xử phạt.
Vì những lỗi không đáng có trước và trong hành trình di chuyển.
Các tài xế nên chú ý những điều sau đây.
Trước khi lên kế hoạch về quê chơi Tết.
Các tài xế nên chú ý kiểm tra thời gian giấy phép lái xe.
Mới đây, Chính phủ vừa ban hành Nghị định 1.
2021 ndcp sửa đổi bổ sung một số điều của nghị định.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực hàng hải.
Giao thông đường bộ đường sắt, hàng không dân dụng.
Trong đó có quy định tăng mức xử phạt đối với hành vi sử dụng giấy phép lái xe ô tô.
Hết hạn sử dụng, đồng thời rút ngắn thời hạn làm căn cứ tính mức xử phạt.
Từ 6 tháng còn 3 tháng.
Cụ thể, người sử dụng giấy phép lái xe hết hạn dưới 3 tháng.
Sẽ bị phạt từ 5 đến 7 triệu đồng.
Phạt tiền từ 10 đến 12 triệu đồng.
Đối với người sử dụng giấy phép lái xe hết hạn từ 3 tháng trở lên.
Bên cạnh giấy phép lái xe.
Tài xế nên chú ý kiểm tra thẻ thu phí tự động không dừng ETC.
Hiện tại hình thức thu phí tự động không dừng etc.
Đã được triển khai ở hầu hết các trạm thu phí trên cả nước.
Hệ thống này giúp cho người dân thuận tiện hơn khi tham gia giao thông.
Như không cần dừng xe để trả phí khi đang lưu thông.
Hạn chế tiếp xúc trực tiếp với nhân viên thu phí, tiết kiệm thời gian di chuyển.
Một trong những lỗi các tài xế thường mắc phải.
Khi lái xe đường dài về quê chơi Tết là lái xe qua tốc độ quy định.
Việc lái xe qua nhiều tỉnh thành phố với nhiều đoạn đường.
Có tốc độ giới hạn khác nhau, dễ khiến cho tài xế vi phạm lỗi tốc độ.
Hiện tại, nhiều đoạn đường qua hầu hết các tỉnh thành phố.
Đã gắn hệ thống camera giám sát giao thông.
Theo dõi tốc độ, các lái xe có thể bị phạt nguội nếu vi phạm luật giao thông.
Cũng như lái xe qua tốc độ cho phép.
Vì vậy, khi lái ô tô về quê chơi Tết.
Tài xế nên chú ý quan sát các biển báo giao thông.
Nhất là các biển báo giới hạn tốc độ, biển báo ra vào khu dân cư.
Để lái xe đúng tốc độ quy định.
Chúc quý vị và các bạn sẽ có một chuyến trở về quê an toàn.
Đón một năm mới an khang thịnh vượng bên gia đình và người thân.
Thưa quý vị và các bạn, Omicron đã trở thành cơn sóng thần.
Càn quét các nước, đặc biệt là Hoa Kỳ.
Biến thể này được xác định cách đây chưa đầy 2 tháng.
Có khả năng lây nhiễm cao và hiện chiếm gần như tất cả các trường hợp COVID-19 mới.
Tuy nhiên, chúng ta tuyệt đối không được đánh giá thấp biến thể này.
Số ca bệnh COVID-19 tăng nhanh dẫn đến số ca nhập viện và tử vong gia tăng.
Đặc biệt là những người chưa được tiêm chủng.
Nó có thể tiếp tục tăng trong vài tuần, ngay cả sau khi số ca mắc mới bắt đầu giảm.
Sự gia tăng về số ca bệnh đã và đang gây sức ép tới hệ thống y tế.
Người bệnh quá tải, thiếu nhân viên y tế và cơ sở vật chất.
Omicron ít gây ra bệnh nặng hơn Delta.
Vì vậy, nhiều người nghĩ rằng nó chỉ như một bệnh cúm mùa.
Điều chưa từng xảy ra với những biến thể trước đây gây chết người cao hơn nhiều.
So với bất kỳ chủng cúm.
Trong 100 năm qua. Omicron có mức độ nghiêm trọng tương đương bệnh cúm.
Nhưng cũng có những lưu ý quan trọng.
Trên cơ sở cá nhân, COVID-19 do Omicron gây ra các triệu chứng tương đương cúm.
Ở nhiều khía cạnh.
Đối với đại đa số người được tiêm chủng, COVID-19 gây ra các triệu chứng như cúm.
Cảm lạnh hoặc thậm chí hoàn toàn không có triệu chứng.
Ở biến thể Delta, nguy cơ tử vong do không tiêm chủng cao gấp 10 lần.
So với người đã được tiêm chủng.
Còn đối với Omicron, nguy cơ tử vong ước tính.
Thấp hơn 90% so với Delta, có lẽ chiếm khoảng 0,1%, tương đương 1 trên 1.
Người nhiễm Omicron.
Chúng ta không biết điều gì sẽ xảy ra tiếp theo.
Omicron có thể là đợt Covid-19 cuối cùng trước khi nó trở thành.
Một căn bệnh đặc hữu dễ kiểm soát hơn.
Hoặc cũng có thể Delta tái xuất hiện khi Omicron suy yếu.
Hoặc là một biến thể khác, vừa cực kỳ dễ lây truyền, vừa có độc lực cao.
Sẽ xuất hiện vào tháng tới hay trong những năm tới.
Không ai có thể dự đoán được tương lai của Covid-19.
Hay mối đe dọa bệnh truyền nhiễm tiếp theo.
Đó là lý do chúng ta phải tăng cường khả năng thích ứng.
Hãy tiêm chủng đầy đủ, đeo khẩu trang nơi công cộng và không tụ tập nơi đông người.
Cách ly khỏi những người tiếp xúc dễ bị tổn thương nhất.
Và đảm bảo sẵn có các phương pháp điều trị covid mười chín hiệu quả.
Mọi người đều quá mệt mỏi vì đại dịch, nhưng nếu chúng ta thích nghi nhanh.
Thì Covid-19 sẽ càng ít chi phối cuộc sống của chúng ta.
Còn tại Trung Quốc, Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh sẽ bắt đầu vào ngày 4 tháng 2. Nên.
Các nhà chức trách Trung Quốc đang nỗ lực kiểm soát không để dịch Covid-19 bùng lên.
Ở các thành phố lớn.
Tuy nhiên, với sự xuất hiện các ca mắc mới.
Bắc Kinh đang phải triển khai xét nghiệm cho 2 triệu dân của một quận.
Tại Bắc Kinh, nhà chức trách đang tăng cường kiểm soát dịch COVID-19.
Sau khi số ca nhiễm tăng lên gần đây.
Trùng với đợt cao điểm đi lại trên toàn quốc trước Tết Nguyên đán.
Người dân Bắc Kinh nếu mua thuốc hạ sốt hiện được yêu cầu làm xét nghiệm virus.
Ngày 24 tháng 1, nhà chức trách cho biết họ sẽ khởi động một đợt xét nghiệm diện.
Thứ hai ở một quận có 2 triệu dân ở Bắc Kinh do xuất hiện ca Covid-19 ở đây.
Các ca nhiễm liên quan tới ổ dịch này hiện đã lan ra tỉnh Sơn Đông.
Chính quyền kêu gọi người dân Bắc Kinh không rời khỏi thành phố nếu không thật sự cần thiết.
Trong khi đó, theo hãng tin AFP, nhà chức trách đã bắt đầu gỡ bỏ một số hạn chế.
Ở Tây An từ tuần trước, sau khi số ca nhiễm giảm chỉ còn vài ca mỗi ngày.
Với thông báo mới trong ngày 24 tháng 1, những người dân có hồ sơ y tế sạch.
Sẽ được phép rời thành phố, giao thông công cộng.
Và hoạt động kinh tế được khôi phục hoạt động trở lại hoàn toàn.
Vì Tây An hiện là vùng rủi ro thấp với Covid-19.
Có một quận của Tây An là tiếp tục bị phong tỏa.
Với người đến Tây An, họ sẽ phải có giấy xét nghiệm âm tính với virus corona.
Riêng người dân ở các địa phương có dịch không được đến Tây An.
Theo hãng tin AFP, 13 triệu dân của Tây An đã phải ở nhà kể từ ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Sau khi thành phố ghi nhận một cụm dịch covid mười chín.
Đến nay, tổng số ca nhiễm được ghi nhận ở đây là hơn 2.100 trường hợp. Quý vị và các bạn thân mến,
Trước thềm năm mới 2022, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tedros Adhanom Ghebreyesus đã kêu gọi các nước hợp tác cùng nhau.
Để chấm dứt giai đoạn nghiêm trọng của đại dịch COVID-19.
Đồng thời nhấn mạnh rằng các nước đã có sẵn tất cả công cụ để thực hiện mục tiêu đó.
Phát biểu tại cuộc họp báo cùng Bộ trưởng Phát triển của Đức Svenja Schulze.
Giám đốc Ghebreyesus.
Nhấn mạnh, hiện đại dịch Covid-19 đã bước sang năm thứ ba.
Và chúng ta đang ở một thời điểm quan trọng.
Chúng ta phải làm việc cùng nhau để chấm dứt giai đoạn cấp tính của đại dịch này.
Chúng ta không thể để Covid-19 tiếp tục kéo dài dai dẳng.
Cũng như không thể tiếp diễn vòng luẩn quẩn giữa sự lo sợ và thái độ phớt lờ.
Người đứng đầu WHO cũng thông báo Đức đã trở thành nhà tài trợ lớn nhất cho tổ chức này.
Trong lịch sử, Mỹ từng là quốc gia có đóng góp tài chính hàng đầu cho WHO.
Trong số gần 200 quốc gia thành viên trực thuộc.
Trước thềm năm mới 2022, Tổng giám đốc WHO đã lạc quan đánh giá giai đoạn tồi tệ nhất.
Của đại dịch có thể chấm dứt vào năm hai nghìn.
Ông cho rằng việc thoát khỏi cuộc khủng hoảng này sẽ phụ thuộc một phần.
Vào việc thế giới tuân thủ nghị quyết năm mới.
Theo đó, tiêm phòng cho 70% dân số tất cả các quốc gia từ nay cho đến hết tháng 7 năm 2021.
Ngoài ra, một lần nữa ông khẳng định chấm dứt bất bình đẳng trong.
Tiếp cận dịch vụ y tế vẫn là chìa khóa để chấm dứt đại dịch.
Theo số liệu của trang thống kê Worldometers.info.
Kể từ khi bùng dịch Covid-19 đến nay.
Tại 222 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới đã ghi nhận tổng cộng 352.243.894 ca mắc.
Trong đó có 5.615.101 ca tử vong.
Trong 2 năm vừa qua, nhiều biến thể của chủng virus ban đầu SARS-CoV-2 đã xuất hiện.
Trong đó có hai biến thể đáng lo ngại.
Là Delta và Omicron, cùng 10 biến thể đang được theo dõi như Alpha, Beta, Gamma.
Thưa quý vị và các bạn, trong lịch sử chưa từng có loại vaccine nào được điều chế và phát triển nhanh như loại vaccine ngừa Covid-19.
Đến hiện tại, đã có 23 loại vaccine khác nhau được cấp giấy phép sử dụng trên khắp thế giới.
Và hàng trăm loại vaccine ngừa COVID-19 khác đang được nghiên cứu phát triển.
Những thành tựu này có thể khiến cho chúng ta tin tưởng vào một tương lai tốt đẹp, dịch bệnh chắc chắn sẽ bị đẩy lùi.
những thông tin mới nhất liên quan đến covid mười chín
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.